Khoảng 11 giờ sáng nay, chuyên cơ chở Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân cùng đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã tới sân bay Đông Mường, thủ đô Bangkok, Vương quốc Thái Lan.
Tại quốc gia này, Thủ tướng sẽ tham dự hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 34, diễn ra trong vòng 2 ngày, ngày 22 và 23 tháng 6. Đón Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân cùng đoàn cấp cao Việt Nam tại sân bay Don Mueang có Bộ trưởng Bộ Kinh tế số Xã hội Thái Lan Pichet Durongkaveroj và phu nhân cùng.

Joko Widodo. Cuối giờ chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc sẽ tham dự phiên toàn thể hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 34 và có một số cuộc tiếp xúc cấp cao khác.